Chính phủ đã ban hành cái nghị.
Và trong cái nghị định 41.
Thì đã đưa 9.
Trong phạm vi toàn quốc.
Trong đó có cả doanh nghiệp bất động sản.
Vào đối tượng được hỗ trợ.
Các cái nợ thuế.
Cũng như là.
Tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Rồi cả về vấn đề.
Tín dụng, hỗ trợ về tín dụng.
Và người tiêu dùng.
Thì lại có một cái gói.

Để hỗ trợ cho người tiêu dùng.
Trong nền kinh tế.
Trong đó có người tiêu dùng.
Bất động sản.
Đối với thị trường bất động sản.
Chính phủ cũng quyết định một cái gói 3.000 tỷ đồng.
Để hỗ trợ.
Nhà ở xã hội.
Mà trong đó dành 1.000 tỷ.
Cho ngân hàng chính sách xã hội.
Và dành 2.000 tỷ cho bốn ngân hàng.
Vietcombank, Vietinbank.
Để hỗ trợ cho các đối tượng mua nhà ở xã hội.
Thì chúng tôi thấy tất cả các cái gói này.
Cực kỳ hợp tình, hợp lý.
Vậy những tháng cuối năm 2020 này.
Thì chúng ta được phép kỳ vọng gì?
Về thị trường bất động sản.
Thành phố Hồ Chí Minh ạ.
Chúng tôi có một cái niềm tin.
Là nhà nước thấu hiểu được.
Cái điểm nghẽn của thị trường bất động sản.
Chính là điểm nghẽn.
Về thể chế pháp luật.
Nếu tháo gỡ được cái điểm nghẽn.
Về thể chế pháp luật.
Thì thị trường bất động sản.
Có khả năng tự phục hồi rất cao.
Và điều đó.
Nó đã thể hiện ngay trong tháng 6.
Là Quốc hội thông qua luật đầu tư.
Thông qua luật xây dựng sửa đổi.
Thông qua luật PPP.
Kể cả việc Quốc hội.
Việc thực hiện.
Và triển khai các cái dự án.
Liên quan tới hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Thì những cái.
Hệ thống pháp luật.
Mà được Quốc hội vừa ban hành.
Chuẩn bị những cái.
Cơ chế và chính sách.
Phải nói tương đối là.
Đồng bộ hơn trước đây.
Thì nó sẽ tạo ra một cái.
Môi trường kinh doanh.
Theo cái hướng minh bạch hơn.
Công bằng hơn.
Lành mạnh hơn.
Thì điều này.
Nó sẽ kiến tạo được.
Môi trường kinh doanh.
Cộng đồng doanh nghiệp.
Trong đó có các doanh nghiệp bất động sản.
Mong đợi nhất.
Thưa quý vị.
Đối với các kiều bào.
Dịch Covid-19 đang có tác động rõ nét.
Đến các quyết định đầu tư.
Với 5 triệu kiều bào trên khắp thế giới.
Sau khi dịch bệnh kết thúc.
Dự kiến sẽ có một làn sóng đầu tư.
Bất động sản mới từ kiều bào.
Khi lượng người về Việt Nam tránh dịch.
Ngày càng tăng.
Vì vậy, với việc đón đầu xu hướng đầu tư bất động sản.
Các ứng dụng và sàn thương mại điện tử.
Của các tập đoàn lớn.
Hứa hẹn sẽ mang lại sự thu hút.
Cho cả nguồn vốn từ trong và ngoài nước.
Điều này chắc chắn sẽ trở thành.
Một nền tảng vững chắc.
Để thị trường bất động sản Việt Nam.
Phục hồi mạnh mẽ sau dịch Covid-19.
Thưa quý vị.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.